Là những thông tin đối ngoại nổi bật đã diễn ra trong tuần qua. Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, báo chí thế giới đã dành những bài viết trang trọng, bày tỏ sự kính trọng và tôn vinh những đóng góp to lớn của Bác Hồ đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam và phong trào giải phóng dân tộc trên thế giới.
Công báo Ai Cập số ra ngày 16 tháng 5 dành toàn bộ trang 6 để đăng tải bài viết có tựa đề Chủ tịch Hồ Chí Minh và hình ảnh của người trên đất nước Kim Tự Tháp.
Tờ Ensaf, Nhân dân, tiếng Ả Rập và tờ Người Chiến sĩ, nhật báo tiếng Pháp của Algeria và hãng thông tấn quốc gia Algeria ngày 18 tháng 5.
Đăng bài viết ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh là biểu tượng chống chủ nghĩa thực dân trên thế giới, là lãnh tụ thiên tài của cách mạng Việt Nam, người đã hy sinh cả cuộc đời để mang lại độc lập, tự do cho dân tộc Việt Nam.
Nhận lời mời của Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự khóa 73 Đại hội đồng Tổ chức Y tế Thế giới với chủ đề.
Đại dịch COVID-19 được tổ chức trực tuyến trong 2 ngày là ngày 18 và ngày 19 tháng 5.
Phát biểu tại khóa họp, Thủ tướng chia sẻ, Chính phủ Việt Nam đã nhận thức được sự nguy hiểm của dịch COVID-19 từ rất sớm, với phương châm chống dịch như chống giặc, huy động sự tham gia của chính quyền các cấp, hệ thống y tế quốc gia, các nhà khoa học, sự hỗ trợ của lực lượng quân đội, cùng kiên quyết thực hiện cách ly tập trung, kết hợp giữa kiểm soát nguồn lây, truy tìm tiếp xúc, xét nghiệm và điều trị, cơ bản kiểm soát tốt dịch COVID-19.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cho rằng hơn bao giờ hết, các nước cần tăng cường đoàn kết quốc tế, huy động các nguồn lực, ứng phó hiệu quả với đại dịch. Kể cả những người già, những đối tượng có bệnh nền rất nặng nhưng mà chưa có người. Cùng với nỗ lực xử lý những hậu quả nặng nề của đại dịch, các nước cần có kế hoạch phát triển hậu Covid, hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất, kinh doanh gắn với bảo đảm an sinh xã hội cho người dân, nhất là nhóm người nghèo, dễ bị tổn thương, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Chiều ngày 18 tháng 5, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đã trao tượng trưng số vật tư y tế hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 của Chính phủ và nhân dân Việt Nam tặng Chính phủ và nhân dân 8 nước gồm Australia, Brunei, Ấn Độ, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore và Thái Lan.
Số hàng hỗ trợ bao gồm khẩu trang vải kháng khuẩn, khẩu trang y tế, bộ đồ bảo hộ phòng dịch và sinh phẩm xét nghiệm virus SARS-CoV-2 do Việt Nam sản xuất với tổng trị giá 420.
Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng nhấn mạnh Việt Nam mong muốn chia sẻ một phần nguồn lực trong khả năng của mình, góp phần cùng người dân và lực lượng tuyến đầu của các nước ứng phó với đại dịch COVID-19.
Đây là đôi dép được làm nguyên mẫu đôi dép cao su mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sử dụng trong suốt hơn 20 năm.
Đôi dép cao su đã đồng hành cùng Bác trên nhiều chặng đường hoạt động lãnh đạo cách mạng, theo chân người từ núi rừng Việt Bắc tới nhiều nơi trên thế giới.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trải qua một cuộc đời oanh liệt, đầy gian khổ, hy sinh, vô cùng cao thượng và phong phú, vô cùng trong sáng và đẹp đẽ.
Trong kho tàng di sản mà Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại, di sản tư tưởng của người về hợp tác quốc tế có ý nghĩa to lớn đối với cách mạng Việt Nam.
Bằng kho tàng tri thức đồ sộ Đông Tây, với bản lĩnh dạn dày và kinh nghiệm vô cùng phong phú.
Qua hàng chục năm bôn ba hoạt động cách mạng, Bác đã để lại cho nền ngoại giao Việt Nam hiện đại một tư tưởng ngoại giao đặc sắc, tư tưởng ngoại giao Hồ Chí Minh.
Thực tiễn đã chứng minh tư tưởng ngoại giao Hồ Chí Minh là di sản vô giá, là nền tảng sức mạnh và là chìa khóa để triển khai thắng lợi, hiệu quả đường lối đối ngoại của Đảng qua các giai đoạn cách mạng.
Chính nhờ sự vận dụng sáng tạo tư tưởng ngoại giao của người trong tình hình mới, đối ngoại.
Việt Nam đã giành được nhiều thành tiệu quan trọng, góp phần duy trì môi trường hòa bình, thu hút các nguồn lực cho phát triển, giữ vững chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc và nâng cao vị thế quốc tế của nước ta.
Nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, nhiều hoạt động nghệ thuật đã được triển khai để tôn vinh những đóng góp cống hiến của Bác Hồ với dân tộc Việt Nam.
Cũng như với thế giới.
Các hoạt động tôn vinh người có tác dụng to lớn trong giáo dục các tầng lớp nhân dân về cống hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Cũng như thể hiện sự tôn kính, lòng biết ơn đối với người, góp phần khắc sâu và thực hiện có hiệu quả việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Các hoạt động nghệ thuật như buổi biểu diễn này mang tên Dâng Người Tiếng Hát Mùa Xuân được tổ chức ngày 17 tháng 5 vừa qua tại Nhà hát lớn Hà Nội và được truyền hình trực tiếp trên cả nước.
Cũng như tới đông đảo bà con Việt Nam sống ở nước ngoài, cũng góp phần tiếp tục phát huy, làm sâu sắc và đậm nét hình ảnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong mắt bạn bè quốc tế. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, Viện trưởng Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân ạ. Vâng, xin chào. Vâng, thưa ông, với những cống hiến xuất sắc cho dân tộc Việt Nam và cho nhân loại tiến bộ trên thế giới, Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc đã tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh là anh hùng giải phóng dân tộc, vĩ nhân văn hóa. Vậy thì ông có thể cho biết ý nghĩa của sự tôn vinh này ạ? Ở đây thì chúng ta thấy được rằng là khi mà một cái tổ chức khoa học, giáo dục và văn hóa của Liên Hợp Quốc, một tổ chức lớn.
Vấn đề trong cuộc sống, đặc biệt là chúng ta.
Đang gặp phải những cái vấn đề liên quan đến sự.
Xuống cấp đạo đức trong xã hội thì chúng ta.
Rất cần có những tấm gương.
Và tấm gương của Bác Hồ chính là.
Cái ngọn hải đăng để giúp cho chúng ta.
Khắc phục những cái khó khăn.
Cuộc sống ngày hôm nay.
Thưa ông, trong vận dụng và phát huy tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trên tinh thần tiến tới Đại hội đại biểu.
Toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trong những năm tới thì chúng ta cần thực hiện.
Những cái ưu tiên nào để có thể tiếp tục.
Gìn giữ, phát huy, phát triển bản sắc.
Văn hóa dân tộc trong quá trình hội nhập.
Chúng ta phát huy những di sản của Bác.
Để chúng ta thực hiện.
Những lời khuyên của Bác.
Những căn dặn của Bác.
Đối với sự phát triển văn hóa thì chúng ta.
Theo tôi có hai câu chuyện.
Căn bản để chúng ta phải giải quyết.
Trong những năm sắp tới. Thứ nhất là chúng ta phải xây dựng.
Nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà.
Bản sắc dân tộc, tức là cái nền văn hóa.
Của chúng ta nó phải có.
Hai cái đặc điểm quan trọng. Thứ nhất là chúng ta.
Phải tiếp thu cái tinh hoa văn hóa.
Dân tộc, để làm giàu hơn cái bản sắc.
Văn hóa dân tộc. Thứ hai là chúng ta phải.
Giữ gìn cái bản sắc văn hóa dân tộc của.
Chính mình để cho cái sự phát triển văn hóa.
Của chúng ta nó hòa nhập.
Nhưng không bị hòa tan. Từ đó.
Thì chúng ta có một cái vị trí nhất định.
Trong cái văn hóa chung.
Cái dòng chảy văn hóa chung của thế giới.
Thứ hai là chúng ta phải phát triển.
Văn hóa và xây dựng con người.
Đáp ứng cái nhu cầu.
Phát triển bền vững của đất nước.
Ở đây thì nó có.
Nhiều cách khác nhau để chúng ta.
Quảng bá hình ảnh.
Của Bác Hồ. Chúng ta không.
Thể nói một cách chung chung.
Về Bác được.
Mà chúng ta cần cụ thể nó bằng những cái.
Sản phẩm và dịch vụ văn hóa cụ thể.
Tức là chúng ta phải có.
Những cái bộ phim, những cái.
Vở kịch hay là chúng ta.
Truyền tải bằng bất kỳ một cái sản phẩm văn hóa.
Nào đó để hình ảnh Bác Hồ.
Nó gần gũi, dung dị.
Và được truyền tải một cách.
Rất là dễ hiểu.
Dễ dàng đến với lại.
Không chỉ quần chúng ở trong nước.
Mà đối với cả nhân dân thế giới.
Vì hình ảnh Bác Hồ trong lòng nhân dân thế giới.
Đã rất là cao đẹp rồi. Bây giờ chúng ta.
Cần phải truyền tải bằng những thông điệp.
Thông qua các sản phẩm và dịch vụ văn hóa nữa.
Chúng tôi thì luôn luôn mong muốn rằng.
Các cái sản phẩm văn hóa.
Nghệ thuật của chúng ta.
Viết về Bác Hồ nó mang.
Hơi thở của xã hội hiện tại.
Từ đó thì nó sẽ giúp cho cái.
Việc chúng ta đưa hình ảnh.
Bác Hồ, đưa những giá trị Việt Nam.
Được lồng ghép trong hình ảnh Bác Hồ.
Nó đến với nhân dân thế giới tốt hơn.
Và từ đó nó tạo ra một cái sức mạnh mềm.
Mới của văn hóa Việt Nam.
Thông qua hình ảnh Bác Hồ đến với nhân dân.
Thế giới và chúng ta tạo ra sự yêu mến.
Mới, yêu mến hơn nữa.
Đối với lại đất nước và con người Việt Nam.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Và một lần nữa cũng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Bùi Hoài Sơn đã dành thời gian cho truyền hình.
Nhân dân ạ. Vâng, xin cảm ơn.
Và thưa quý vị, ngay bây giờ thì mời quý vị cùng nhìn lại.
Những hình ảnh của chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Dâng người tiếng hát mùa xuân.
Mới diễn ra cách đây không lâu.
Tại thủ đô Hà Nội.
Chương trình thuộc chuỗi các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Phục vụ nhiệm vụ chính trị nhằm tuyên truyền.
Sâu rộng, giáo dục các tầng lớp nhân dân.
Nhận thức đầy đủ, sâu sắc về cống hiến.
Vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Thể hiện sự tôn kính và lòng biết ơn.
Vô hạn đối với người.
Việc thực hiện các hoạt động tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Góp phần quan trọng vào việc tăng cường.
Quan hệ hợp tác, hữu nghị với các nước.
Quảng bá hình ảnh và nâng cao.
Vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Quảng trường Cách mạng tháng 8.
ngày mười chín tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Đã diễn ra một cuộc meeting lớn.
Mở đầu cuộc tổng khởi nghĩa.
Cách mạng tháng 8 trên cả nước.
Bên trong nhà hát lớn Hà Nội.
Những em bé này là những mầm xanh.
Của thế hệ tương lai.
Của dân tộc Việt Nam.
Hôm nay đang luyện tập múa hát.
Một bài ca về Bác.
Lớn lên 130 năm.
Sau ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những em nhỏ này.
Và nhiều thế hệ người Việt Nam.
Đang được hưởng những thành quả to lớn.
Của cách mạng Việt Nam.
Mà Bác Hồ đã đặt nền móng và lãnh đạo.
Các em chưa bao giờ được gặp Bác.
Nhưng được biết về Bác.
Qua truyền thống của dân tộc.
Và các bài học hàng ngày.
Khi các em lớn lên.
Trong đêm biểu diễn nghệ thuật đặc biệt.
Nhân dịp kỷ niệm sinh nhật Bác.
Các em đã cất lên tiếng hát.
Của lớp lớp thế hệ người Việt Nam.
Ca ngợi Bác.
Đằng sau hình ảnh giản dị.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là một anh hùng giải phóng dân tộc.
Nhà văn hóa kiệt xuất của Việt Nam.
Đây là một chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Món quà dâng tặng vị cha già.
Kính yêu của dân tộc.
Nhân kỷ niệm 130 năm.
Ngày sinh của người.
Đây là một trong nhiều hoạt động.
Tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một vĩ nhân, kết tinh văn hóa.
Của cả dân tộc Việt Nam.
Và là cầu nối giữa Việt Nam.
Và bạn bè quốc tế.
Các hoạt động tôn vinh.
Đã góp phần đề cao.
Và phát huy giá trị tư tưởng.
Đạo đức, nhân cách.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tôn vinh Bác giúp tôn vinh đất nước.
Con người Việt Nam trên trường quốc tế.
Làm sâu sắc thêm quan hệ nhiều mặt.
Nhiều lĩnh vực giữa Việt Nam.
Và các nước, các tổ chức trên thế giới.
và xin vui lòng like share đăng ký kênh
chia sẻ cho các bạn cùng hãy bạn t revenue cho phim
Cho tất cả các người dân Việt Nam là có tự do và cũng có thể vì Bác Hồ.

Rất là quan trọng là mình không bao giờ quên là Bác Hồ và lúc nào.
Có một cơ hội để diễn ra và hát một bài hát có thể Charlie.
không thể biết đến những người quan trọng như bà hồ
thực sự là charlie rất tôn trọng
Của Bác làm cái tấm gương.
rất hẹn gặp lại inisit vn com com au
và chúc quý vị có lúc tập trung vào hành vi mặt chương trình lớn bộ thông tin ization vn com au
Và hẹn gặp lại.